Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm hai nghìn.
Thông qua việc tạo lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Trong cả nước với tổng số tiền là hơn 200 triệu đồng.
Hiện công an huyện Yên Định đã tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Hôm nay ngày 1 tháng 4, Chi cục Chăn nuôi thú y và thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh Vĩnh Long.
Đã phối hợp với Sở Tài chính.
Tri cục Bảo vệ môi trường, Phòng Cảnh sát môi trường, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long.
Thành lập hội đồng tiêu hủy tang vật trong hoạt động thủy sản.
Hội đồng đã tiến hành tiêu hủy các công cụ cấm sử dụng trong hoạt động thủy sản được thu giữ trước đó.
Bao gồm 15 bình diệt điện, 22 dynamo và 2 bình ắc quy.
Tất cả các công cụ này được hội đồng tiêu hủy tang vật thống nhất hủy bằng phương pháp cơ học.
Dùng búa đập và phá vỡ.
Đây là số công cụ được lực lượng chức năng phát hiện thu giữ trong quá trình làm nhiệm vụ.
Và người dân tự nguyện giao nộp.
Đồng thời tại bến phà thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, đoàn đã tiến hành hoạt động thả khoảng 200.000 con cá rô.
Cá chê, cá diêu hồng ra môi trường tự nhiên để tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Nhân kỷ niệm 63 năm ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam, ngày 1 tháng 4 năm 1959.
Ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý trong.
Bảo vệ nguồn lợi thủy sản và hoạt động nuôi trồng thủy sản.
Qua đó tuyên truyền nâng cao nhận thức chấp hành pháp luật và ý thức tuân thủ các quy định.
Quản lý nhà nước về chuyên ngành thủy sản.
Sau khi đã thực hiện việc giảm thuế môi trường từ 0 giờ ngày 1 tháng.
Thì mỗi lít xăng E5 RON 92 có giá bán lẻ mới sẽ là 27.309 đồng một lít.
Sau khi giảm 1.021 đồng một lít.
Xăng RON 95 có giá là 28.153 đồng một lít sau khi giảm.
Lần này, cơ quan điều hành trích lập quỹ bình ổn giá BOG đối với các mặt hàng E5 RON 92.
Là ở mức 250.000 đồng một lít và RON 95 là ở mức 200 đồng một lít.
Dầu diesel ở mức 100 đồng một lít, dầu hỏa và dầu ma rút không trích lập.
Đồng thời liên bộ chi quỹ BOG đối với mặt hàng dầu hỏa ở mức là 500 đồng một lít.
Kỳ trước không chi.
Không chi quỹ BOG xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu khác.
Theo Bộ Công Thương, đây là kỳ điều hành đầu tiên giá mặt hàng xăng dầu.
Được áp dụng mức giảm 50% thuế môi trường.
Việc giảm thuế được áp dụng từ ngày 1 tháng 4 đến hết năm nay.
Theo lý giải của Bộ Công Thương, so với kỳ điều chỉnh ngày 21 tháng 3.
Thì trong kỳ điều chỉnh lần này, giá xăng nhập khẩu từ Singapore đã tăng hơn 4%.
Do đó, giá xăng trong nước đã tăng theo giá xăng nhập khẩu.
Cộng với trích lập quỹ bình ổn đã dẫn đến mức tăng là 1.161 đồng một lít đối với xăng A95.
Bộ Công Thương cho rằng là nếu không có việc giảm thuế môi trường từ 2.200 đồng từ ngày 1 tháng 4.
Thì chắc chắn xăng đã tăng trên 30.000 đồng một lít.
Sáng ngày 1 tháng 4, Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản đã phối hợp với Văn phòng Thông báo.
Và điểm hỏi đáp quốc tế về vệ sinh dịch tễ.
Và Kiểm dịch động thực vật Việt Nam, SPS Việt Nam và các đơn vị tổ chức hội nghị xử lý các vấn đề.
Về vướng mắc kỹ thuật, thúc đẩy xuất khẩu nông lâm thủy sản sang thị trường Trung Quốc.
Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản cho biết đề xuất xuất khẩu thủy sản vào Trung Quốc.
Cơ sở sản xuất phải được cục thẩm định chứng nhận an toàn thực phẩm và có tên trong danh sách.
Được phép xuất khẩu thủy sản vào Trung Quốc.
Lô hàng được thẩm định kèm theo chứng thư theo mẫu do cục cấp theo mẫu quy định.
Riêng các cơ sở nuôi tôm sú, tôm thẻ chân trắng phải có tên trong danh sách được Trung Quốc công nhận.
Cơ sở bao gói tôm sú, tôm thẻ chân trắng, cua, tôm hùm sống phải có tên trong danh sách riêng.
Được Trung Quốc công nhận.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp chưa thực sự coi trọng việc tuân thủ đáp ứng quy định của thị trường Trung Quốc.
Chưa nắm vững được quy định của thị trường và chưa triển khai được các biện pháp kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả.
Tính đến thời điểm hiện tại, Cục Bảo vệ thực vật đã cấp và xác nhận 350 tài khoản của doanh nghiệp.
Thuộc lĩnh vực được phân công quản lý và đang hướng dẫn.
Đồng thời giới thiệu 30 doanh nghiệp hoàn thiện gửi hồ sơ sang Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Với chiêu trò sử dụng cơ sở khang trang, đi xe ô tô sang, vốn điều lệ được nổ trên giấy lên tới hàng chục tỷ đồng.
Và trả lãi cao, quảng cáo rầm rộ trên các trang mạng xã hội, những hình ảnh ký kết đầu tư với các công ty cá nhân.
Được đến từ khắp các tỉnh thành.
Tất cả chỉ với một mục đích là làm màu để kêu gọi đầu tư tài chính, đánh vào lòng tham của những người đầu tư.
Với chiêu thức này thì một nhóm đối tượng đã lừa đảo một khách hàng với số tiền là hơn 300 triệu đồng.
Đây là một nạn nhân của vụ lừa đảo trên. Chỉ vì ham lợi nhuận cao, chị đã tin lời nhóm đối tượng kêu gọi đầu tư tài chính.
Và bị lừa đảo chiếm đoạt với số tiền 315 triệu đồng.
Theo người quen giới thiệu nên là tôi đã.
Nộp tiền để hưởng lãi. Ban đầu họ trả lãi rất là cao, đúng hẹn lắm.
Dần dần bên công ty không trả lãi nữa, tôi mới nghi mình bị lừa.
Công ty còn đe dọa phạt hợp đồng, sau đó tôi đã trình báo công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Đã nhanh chóng điều tra, xác minh, làm rõ và tạm giữ hai đối tượng gây ra vụ việc trên là Ninh Văn Cường.
Sinh năm 1998, giám đốc công.
Cổ phần Thống nhất Group và Lâm Văn Thọ, sinh năm 1998, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thống nhất Group.
Địa chỉ tầng 2, nhà 5A, đường Nguyễn Thị Lưu, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối năm em thành lập công ty vào tháng 3.
Đề đấy là bởi vì ngày cuối năm 2020 em có chơi tiền ảo nên bị thua.
Nên là đến tháng 3 em đã thành lập công ty để làm bình phong.
với số vốn

Tạo niềm tin cho mọi người để em lấy tiền mọi người để em chơi tiếp. Để tạo lòng tin khách hàng, bọn em có chụp lại và quay hình ảnh video để tạo đăng lên fanpage để cho tạo lòng tin cho khách hàng.
Do cần tiền đầu tư tiền ảo nên đối tượng Cường và Thọ đã đứng ra thành lập công ty cổ phần Thống Nhất Group.
Với số vốn điều lệ trên giấy là 83 tỷ đồng để huy động tài chính.
Với lãi suất 10% một tháng, đánh vào lòng tham của người muốn đầu tư nhưng thực chất không có số tiền trên.
Chiêu trò mà các đối tượng sử dụng là đi xe ô tô sang để làm màu, những tháng đầu trả lãi cao, đúng hẹn.
Để tăng lòng tin cho khách hàng, Cường và Thọ còn thuê người quay video quảng cáo trên YouTube, mạng xã hội Facebook.
Về các hoạt động ký kết với công ty bất động sản trong thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các dự án bất động sản này đều do Cường tự bịa ra, không có thật. Chúc cho sự hợp tác giữa hai bên
Sau khi bị hại dính mồi, nộp tiền thì đối tượng Cường và Thọ không đầu tư tài chính gì.
Mà dùng để chơi tiền ảo trên mạng và chi tiêu cá nhân.
Tổng cộng, nhóm đối tượng này đã lừa của bị hại hơn 300 triệu đồng.
Bước đầu chúng tôi đã làm rõ hai đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng.
Và qua cái vụ việc này thì chúng tôi cũng cảnh tỉnh đến bà con trước khi giao dịch hay mua bán bất kỳ loại hàng hóa nào.
Kể cả trên mạng hay là ngoài đời.
Thì cũng phải nghiên cứu và tìm hiểu kỹ xem có được nhà nước cấp phép để hoạt động buôn bán trao đổi hàng hóa đó hay không.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố và ra lệnh tạm giam hai đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đề nghị ai là bị hại của vụ việc trên.
liên hệ công an tp bắc giang để được giải quyết qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba tám trăm năm mươi bốn bốn trăm năm mươi tám
854 458. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Giá ga bán lẻ trong nước lại tăng thêm 14.000 đồng đối với bình 12 kg, khiến giá bán lẻ ga trong nước leo lên mức trên 517.900 đồng.
Đến 538.500 đồng mỗi bình 12 kg. Các doanh nghiệp kinh doanh ga đầu mối đã có thông báo tăng giá bán lẻ ga áp dụng từ ngày 1 tháng 4.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa có quyết định về mức thu giá đối với ô tô ra vào sân bay trên toàn hệ thống cảng do đơn vị này quản lý khai thác.
Theo đó, việc thu phí sẽ có sự khác biệt giữa các nhóm cảng hàng không về khai thác tần suất cao và có hệ thống kiểm soát xe ra vào sân đậu, bãi đậu ô.
Theo đó, đối với các cảng hàng không khai thác tần suất cao và có hệ thống kiểm soát xe ra vào sân đậu, bãi đậu ô tô gồm Tân Sơn Nhất, Nội Bài, Đà.
Mức giá áp dụng tương đối thấp, chỉ 10.000 đồng một lượt một xe cho 10 phút đầu tiên đối với xe ô tô đến 9 chỗ, xe tải dưới 1,5 tấn, giảm 5.000 đồng so với trước đây.
Đồng một lượt một xe cho xe từ 10 đến 29 chỗ, xe tải đến 7 tấn và cao nhất là 25.000 đồng một lượt một xe cho 10 phút đầu tiên đối với xe ô tô từ 30 chỗ trở lên, xe tải hơn 7 tấn.
Diễn đàn Du lịch Việt Nam năm 2022, phục hồi du lịch Việt Nam, định hướng mới, hành động mới là sự kiện ra mắt chính thức của Quỹ hỗ trợ phát triển du lịch với mục tiêu góp phần phục hồi và phát triển ngành du lịch.
Quỹ là đơn vị mới, nhân tố mới và cơ chế mới được thành lập nhằm hỗ trợ phát triển ngành du lịch, khắc phục một phần những khó khăn trong thời gian qua.
Đây là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách, hoạt động theo mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch là đại diện chủ sở hữu.
Nhân ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam, sáng ngày 1 tháng 4, tại cảng Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, Tổng cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Sóc Trăng.
Tri cục Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sóc Trăng, Ủy ban nhân dân huyện Trần Đề tổ chức thả giống tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Đã có hơn 4,3 triệu con giống thủy sản, trong đó khoảng 4 triệu tôm sú giống và 300.000 cua biển giống được thả xuống vùng ven biển tự nhiên.
Thưa quý vị, thông qua mạng xã hội, nhiều lang y, thần y tự xưng ngang nhiên thực hiện hoạt động khám chữa bệnh và tung ra thị trường nhiều sản phẩm không rõ nguồn gốc, mập mờ về chất lượng với khẩu hiệu là nhà tôi ba đời chữa bệnh nan y.
Nhiều người tiêu dùng vì thiếu cảnh giác thì đã bị các đối tượng này trục lợi, rơi vào cảnh là tiền mất tật mang. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau trong chuyên mục cảnh giác của chúng tôi.
Ai đang gặp các vấn đề về xương khớp, gọi cho tôi. Tôi cam kết chữa khỏi một.
Dễ dàng bắt gặp những bài thuốc gia truyền đến từ các thần y, lương y, bác sĩ online được quảng cáo trên mạng.
Việc xuất hiện với tần suất dày đặc khiến người lướt xem ám ảnh đến thuộc lòng cả lời quảng cáo.
Bà con gọi cho tôi trị xương khớp, nhà tôi ba đời trị bệnh nan y.
Nghe quảng cáo hấp dẫn là vậy, nhiều người dân đã bị dẫn dắt mua những loại thuốc gia truyền đó về uống về đắp.
Tuy nhiên, công dụng thì chả thấy đâu mà chỉ thấy xót ví vì nhập viện.
Tôi uống thuốc nam khớp với thuốc bắc về chữa hai cái sỏi.
Thận. Thế mới uống thuốc giảm cân của thuốc của cái dân tộc đấy là bán.
Tôi uống cả thuốc tây nữa.
Thế là trong cái tháng này tôi đau chân quá tôi mới uống.
Thì mấy cái thứ thuốc vào thì tự nhiên cứ thấy người nó chẳng giảm cân đi nào.
Mà khớp thì thật sự một tháng uống không thấy đỡ đau một cái gì.
Thế là tôi mới thấy nó bụng cứ trướng lên, tôi vào viện tôi khám thôi.
Bệnh nhân ấy vào viện trong tình trạng da của mặt bác rất là vàng.
Và bệnh nhân có xét nghiệm thì có giá trị men gan tăng rất là nhiều lần so với trị bình thường.
Ngoài ra tình trạng ứ mật của bệnh nhân cũng rất là cao.
Nếu mà tình trạng bệnh nhân vẫn tiếp tục dùng thuốc nam thì sẽ dẫn đến tình trạng suy gan.
Và có thể gây vào chứng hôn mê gan và có thể bệnh nhân đi vào tử vong.
Hiện tượng loạn thần y diễn ra ngày càng phổ biến.
Thậm chí, nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng điều này nhằm trục lợi từ người bệnh.
Theo lời cảnh báo của các chuyên gia, những loại thuốc được quảng cáo tràn lan trên mạng.
Chưa được cấp phép lưu hành trên thị trường.
Thì đấy là một hình thức lừa đảo.
Bởi vì Bộ Y tế có quy định thế nào là gia truyền.
Bài thuốc gia truyền phải được Bộ Y tế công nhận.
Tức là từ ông đời cha truyền lại cho đời con đời cháu ngày nay.
Chứ hiện nay phần lớn là họ cứ tự nhận gia truyền để cho nó có tiếng.
Người dân cần cẩn trọng, cảnh giác trước những lời quảng cáo mật ngọt chết ruồi.
Nhà tôi chữa bách bệnh này.
Bên cạnh đó, thay vì trao niềm tin vào những vị thần y online.
Bệnh nhân cần đến thăm khám tại cơ sở y tế uy tín.
Được nhà nước cấp phép hoạt động để tránh tiền.